Sau 3 ngày, giai đoạn 3 của công tác tìm kiếm cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Được tổ chức dưới lòng sông Rào Trăng đã kết thúc.
Đến thời điểm này thì đã tìm thấy 6 thi thể công nhân, hiện còn 11 thi thể vẫn đang mất tích.
Do điều kiện thời tiết không ủng hộ, chiều qua ngày 24 tháng 11.
Các lực lượng cứu nạn đã chuyển kế hoạch sang giai đoạn 4.
Tức là tìm kiếm theo hướng xuôi dần về hạ lưu khoảng 2,5 km.
Sau khi sự cố tại thủy điện Rào Trăng Ba vào ngày 12 tháng 10.
Cho đến nay đã hơn 40 ngày, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Sở Chỉ huy Tiền Phương.
Mà trực tiếp là Ban chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Giao cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh chủ trì phối hợp, hiệp đồng với các lực lượng.
Huy động hàng trăm lượt phương tiện và các thiết bị để tổ chức tìm kiếm.
Tích cực làm hết thời gian cả ăn cơm tại hiện trường buổi trưa.
Nghỉ giải lao 15 20 phút là quay lại làm.
Quá trình tìm kiếm, ban chỉ đạo đã vạch ra phương án tìm kiếm theo 4 giai đoạn.
Giai đoạn thứ nhất là khoanh vùng hiện trường, xác định hướng tuyến sạt lở, tổ chức tìm kiếm.
Giai đoạn thứ hai mở rộng hiện trường tìm kiếm phần trên đất liền.
Giai đoạn 3 tổ chức tìm dưới lòng sông, tiến hành đắp đê quai, nắn dòng.
Phân thủy sau đó tìm kiếm ở dưới lòng sông. Số lượng đất đá và công việc, số lượng đất đá nhiều. Với lại là cảm ơn là bên chính quyền đã quan tâm và hỗ trợ cho gia đình tìm kiếm. Trước mắt, đối với các lực lượng thi công, do điều kiện thời tiết là không ủng hộ, vì vậy mà chúng tôi đã đề xuất với ban chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn của tỉnh là cho phép các lực lượng tạm dừng.
Để chuyển sang giai đoạn 4.
Hiện nay tại hiện trường mực nước của sông Rào Trăng là rất lớn.
Chỉ tính riêng tại hiện trường, độ sâu trung bình khoảng 1,5 đến 2 mét.
Lưu tốc dòng chảy từ khoảng 30 đến 40 mét khối trên giây.
Vì vậy mà giai đoạn 4 xác định phương án tìm kiếm từ hiện trường xuôi về hạ lưu.
Đến ngã ba Tam Dần với chiều dài khoảng 2,5 km hiện tại rất khó khăn trong việc thi công để tìm kiếm.